Kết quả thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi, xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức có liên quan. Sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để vay tiền của nạn nhân rồi chiếm đoạt, Hồ Như Trí.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra ban đầu, Trí đã sử dụng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất do Trí đứng tên.
Để vay hơn 1,5 tỷ đồng của vợ chồng một người dân trú cùng địa phương với lãi suất 3% trong thời gian 3 tháng.
Tuy nhiên khi đến hạn, Trí không trả lại tiền cho vợ chồng người này mà trốn khỏi địa phương.
Sau đó nạn nhân mang hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên đến chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Huyện Bình Đại để kiểm tra thì phát hiện cả hai giấy đều là giả nên đã trình báo cơ quan công an.
Những chiếc loa Bluetooth của thương hiệu nổi tiếng Marshall được gắn nhãn mác và đóng gói ngay tại Việt Nam.
Nghe thì tưởng như chuyện đùa, nhưng đây lại là sự thật sau khi lực lượng chức năng quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội đột kích bất ngờ vào một kho chứa hàng nằm khuất sâu trong ngõ 218 đường Lạc Long Quân.
chủ hàng là nguyễn thủy linh
Hàng là Nguyễn Thủy.
Linh, quê tỉnh Hà Nam, hiện tạm trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Linh thuê nhà số 53A để làm kho chứa hàng từ tháng 9 năm hai nghìn.
Linh khai nhận là hàng nhập lậu không có hóa đơn chứng tử.
Tại đây, tổ công tác đã thu giữ niêm phong hàng nghìn sản phẩm loa nhãn mác Marshall Emberton Robot.
Đồng hồ thông minh, tai nghe và hàng nghìn tem mác nhái các nhãn hiệu nổi tiếng.
Tổng số hàng hóa có giá trị khoảng hơn 4,3 tỷ đồng.
Đang vận chuyển 52 hộp pháo để giao cho khách.
Đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa và Phạm Minh Nhật cùng chú tại tỉnh Long An đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Qua kiểm tra, số pháo trên có tổng khối lượng gần 92 kg.
Làm việc với lực lượng chức năng, Nghĩa và Nhật thừa nhận 52 hộp pháo nói trên là pháo nổ.
Được khách hàng thuê vận chuyển từ Long An đến Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai với số tiền là 7,5 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang và tạm giữ tăng vật có liên quan để tiếp tục.
Điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Vân Sơn.
Huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng.
Xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trương Hoàng Vũ sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.